Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, tối ngày 2 tháng 4, Công an tỉnh Thanh Hóa phát đi thông báo khẩn truy tìm phạm nhân Mai Văn Đệ, sinh năm 1991, trú tại xã Hải Giang, huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định, trốn khỏi trại.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Gia đình. Công an Thanh Hóa khuyến cáo người dân khu vực huyện Hà Trung và các địa bàn lân cận chú ý cảnh giác, đề phòng đối tượng trộm cắp, cướp tài sản, phương tiện trên đường bỏ trốn. Nếu ai có thông tin về đối tượng, đề nghị thông báo ngay cho phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa. Liên quan đến vụ việc, tài xế Nguyễn Văn Mạnh, người bị cướp xe taxi ở Thanh Hóa vẫn chưa hết bàng hoàng khi nghe thông tin hành khách trên xe của mình là phạm nhân trốn trại.
Ông Nguyễn Văn Mạnh, sinh năm 1982, ở thôn Kim Hưng, xã Hà Đông, huyện Hà Trung, xác nhận mình là tài xế taxi bị đối tượng trốn chạy cướp xe rồi bỏ trốn.
Theo ông Mạnh, sau khi bị cướp xe và biết vị khách là đối tượng trốn chạy, đến bây giờ ông vẫn còn hoang mang lo sợ.
Ông Mạnh kể lại, chiều ngày 2 tháng 4, sau khi đi làm về thì để ô tô ở ngoài cổng.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, có một thanh niên mặc áo phông, quần đùi vào nhà nhờ trở về Xuân Mai, Hà Nội gấp vì gia đình có người mất.
Lúc vào nhà, thanh niên này ăn mặc nhanh nhác, phần gót chân còn chảy máu. Đối tượng này còn ra lấy nước rửa vết thương.
Về lý do bắt taxi gấp, đối tượng này nói là đang làm việc ở trạm trộn bê tông ở gần xã Hà Đông, huyện Hà Trung nên cần về quê gấp.
Để kiểm chứng vị khách này có tiền hay không, ông Mạnh đã chờ đến một cây xăng cách nhà khoảng 1 km để đổ xăng.
với mục đích hỏi tiền của khách trước.
Tuy nhiên khi đến đổ xăng, nhân viên cây xăng thông báo công an vừa thông tin có một phạm nhân trốn trại đang quanh quẩn ở khu vực xã Hà Đông.
Khi phát hiện vị khách trong xe taxi có đặc điểm như thông báo, ông Mạnh đã phối hợp với nhân viên cây xăng kéo dài thời gian đổ xăng để công an đến.
Để kéo dài thời gian, ông đã đi về phía sau cây xăng, giả vờ đi vệ sinh. Lúc này theo thói quen, ô tô của ông Mạnh vẫn mở khóa.
Khi đó, đối tượng nghi ngờ bị phát hiện nên đã chuyển sang ghế lái và cướp luôn xe taxi bỏ chạy.
Cũng theo ông Mạnh, đối tượng cướp taxi đi được khoảng 2 km đến địa bàn giáp danh xã Hà Lĩnh, huyện Hà Trung thì bỏ xe lại ven đường rồi vào rừng lẩn trốn.
Đến sáng ngày 3 tháng 4, lực lượng chức năng vẫn đang truy bắt đối tượng trốn trại Mai Văn Đệ.
Trước đó vào tháng 12 năm 2023, tại Hà Tĩnh cũng xảy ra vụ việc tương tự khi hai đối tượng trốn khỏi trại giam Xuân Hà.
Cơ sở 2 đóng tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Xuyên, khiến nhiều người dân hoang mang, ảnh hưởng đến an ninh trật tự khu vực.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã huy động tối đa lực lượng với 2.000 cán bộ, chiến sĩ để truy bắt Phan Công Thành, 36 tuổi, ngụ tại xã Thạch Châu, huyện Lộc Hà.
Và Nguyễn Đắc Hoàng, 39 tuổi, ngụ xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên, trốn khỏi trại giam Xuân Hà.
Cơ sở 2 đóng tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Xuyên.
Cả hai đối tượng trên đều là những thành phần cộng cán bất hảo với quá khứ phạm tội liên quan đến ma túy và cả lừa đảo phi pháp.
Theo hồ sơ, ngày 22 tháng 5 năm 2017, Nguyễn Đắc Hoàng mang theo 110 triệu đồng sang Trung Quốc mua ma túy bỏ vào ba hộp sữa mang về nước theo đường tiểu ngạch.
Ngày 29 tháng 5, Hoàng giao ma túy cho một người khác thì bị cảnh sát bắt, thu giữ hơn 327 gram methamphetamine.
Hoàng bị Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đưa ra xét xử tội mua bán trái phép chân ma túy với hình phạt 20 năm tù.
phạm nhân bảo trốn sẽ bị xử lý ra sao